Sát, đánh giá đầu tư và giám sát cộng đồng theo quy định. Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm, Hà Nội đã ra quyết định xử phạt hơn 2.000 trường hợp vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tổng số tiền phạt thu được đạt hơn 9,5 tỷ đồng.
Đây là nội dung trong báo cáo sơ kết 2 năm thực hiện kế hoạch nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô.
Báo cáo cũng cho thấy Hà Nội hiện có gần 500.000 nhà liền kề dạng ống.
Trong đó có hơn 120.000 nhà ở kết hợp kinh doanh, mặt tiền thường bị bịt kín, không có lối thoát nạn khi xảy ra cháy.
Trong số 79 công trình vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trong đầu tư xây dựng đã được công khai đưa tin vào năm 2000.
Đến nay, 52 dự án công trình đã được khắc phục, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đối với những công trình khó có khả năng khắc phục, thành phố Hà Nội đã củng cố hồ sơ.
Chuyển sang cơ quan điều tra công an thành phố để xem xét xử lý theo quy định.
Tiết kiệm và sử dụng hiệu quả nguồn năng lượng đang là bài toán được đặt ra cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam thì trong điều kiện các dự án thủy điện đã được khai thác tối đa.
Nhiệt điện thì phải đối mặt với áp lực về ô nhiễm môi trường.
Việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo được xem là hướng phát triển bền vững của ngành năng lượng.
Thực hiện chủ trương của chính phủ về khuyến khích thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo.
Công ty Điện lực Long An đang tạo điều kiện thuận lợi cho người dân lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời áp mái.
Mô hình này đang ngày càng có nhiều doanh nghiệp và hộ dân tỉnh Long An đầu tư ứng dụng.
Mang lại hiệu quả kinh tế rất tốt cho người sử dụng.
Năng lượng mặt trời này á thì nó có một cái lợi ích như thế này là khi mình xài điện năng lượng mặt trời.
Xài xong điện năng lượng mặt trời xong thì mình hết điện năng lượng mặt trời thì mình mới xài điện lưới.
Thứ nhất là mình xài được điện lưới ở bậc thang thấp, cho nên là cái giá thành nó giảm.
Nó giảm.
Cái thứ hai là khi mình dư điện thì mình bán lên điện lưới, mình bán lên điện lưới thì mình bán được một cái giá cao.
Công ty Điện lực Long An cho biết, toàn tỉnh đã có trên 213 hộ dân lắp đặt điện năng lượng mặt trời áp mái.
Ngành điện Long An đã vận hành hệ thống tại văn phòng công ty từ năm 2009.
Và lắp đặt tại các đơn vị điện lực huyện dự kiến vận hành trong năm nay.
Sử dụng lắp đặt và sử dụng cái điện năng lượng mặt trời áp mái.
Số điện dư thì.
Theo quy định hiện nay thì hàng tháng thì ngành điện sẽ tính toán và trả lại, thanh toán lại cho người dân.
Nói chung thủ tục trình tự để là được bán điện.
Mà điện năng lượng mặt trời trên mái nhà là hết sức là đơn giản và thuận tiện cho người dân.
Khi người dân doanh nghiệp lắp đặt điện năng lượng mặt trời để sử dụng.
Không chỉ giúp ngành điện giảm áp lực về nguồn cung cấp điện cho hệ thống mà còn góp.
Phần bảo vệ môi trường, tiết kiệm chi phí.
Công ty Điện lực Long An sẵn sàng hỗ trợ người dân và doanh nghiệp lắp đặt nhanh nhất.
Để người dân được hưởng lợi ích trực tiếp về kinh tế khi đầu tư.
Thưa quý vị, tối ngày hai tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng.
Sở Công Thương phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại thành phố đã tổ chức lễ khai mạc.
Hội trợ quốc tế thương mại, du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây.
Qua 8 lần tổ chức, hội chợ đã trở thành điểm đến giao lưu.
Thúc đẩy phát triển kinh tế giữa các nước, các địa phương có đường hành lang đi qua.
Hành lang kinh tế Đông Tây là tuyến đường bộ dài hơn 1.450 km.
Xuất phát từ Myanmar đi qua Thái Lan, Lào và Việt Nam.
Điểm cuối cùng là thành phố Đà Nẵng.
Hội chợ năm nay có quy mô 500 gian hàng đến từ 350 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Sản phẩm trưng bày tại hội chợ gồm điện, điện tử, công nghệ thông tin.
Thực phẩm chế biến, đồ gỗ, nông sản.
Đây là hoạt động thường niên nhằm quảng bá hình ảnh, tiềm năng kinh tế xã hội.
Thu hút đầu tư thương mại và du lịch giữa các địa phương với tổ chức doanh nghiệp.
Hội chợ cũng là dịp để các đơn vị gặp gỡ, tìm kiếm cơ hội liên kết.
Mở rộng thị trường giữa các tỉnh thành của Việt Nam với các tỉnh của ba nước có hành lang đi qua.
Hội chợ kết thúc vào ngày bảy tháng bốn.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, nhiều hộ dân huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Đang phải đứng ngồi không yên vì bệnh khảm lá trên cây sắn đang hoành hành.
Thuốc đặc trị thì chưa có, khiến nguy cơ thất thu ngày càng hiện hữu.
Nguyên nhân là do những hộ dân này được doanh nghiệp và chính quyền địa phương cấp giống.
Hỗ trợ vốn để trồng sắn, nhưng không may lại chúng phải giống sắn đã bị nhiễm bệnh.
Vụ sắn năm 2019, hơn 300 hộ dân trên địa bàn huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Được nhà máy cồn và tinh bột sắn Đắc Tô cung cấp giống KM.
Trồng trên diện tích 289 hectare.
Từ đầu tháng 6 đến nay, nhiều diện tích sắn có hiện tượng lá bị xoăn, cong queo.
Nhăn nhúm và được xác định bị bệnh virus khảm lá sắn.
Với tỷ lệ nhiễm bệnh từ 10 đến 70% diện tích tùy từng hộ gia đình.
Khi diện tích cho mì của tinh bột sắn cho là nó thiệt hại cho 10%. Không biết cách nào mà xử đây. Mà xã đã cho thuốc rồi, xịt cũng không chưa ra gì. Xịt 2-3 lần rồi. Nhổ đi nó tiếc, mì đã mọc rồi cái để kệ nó, để xem như thế nào. Nếu mà xã có thuốc á, thì xịt là xung quanh đây thôi, để cho nó khỏi lây lan cái khác. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Tô, bệnh khảm lá sắn đã phát hiện trên 9 xã thị trấn trên địa bàn.
Với lũy kế diện tích sắn bị nhiễm bệnh là 68 hectare, chiếm 1/3 diện tích sắn trên địa bàn toàn huyện.
Hiện chưa có thuốc đặc trị bệnh khảm lá sắn.
Đối với các diện tích bị nhiễm bệnh trên 281,4 hectare là đều bị nhiễm bệnh hết.
Nhưng mà cái này là mức độ nhiễm bệnh của từng diện tích là nó khác nhau.
Chứ không phải là 281 ha là cây nào cũng bị.
Đối với những cái diện tích đất đã bị nhổ, bị bệnh này, bị khảm lá thì tuyệt đối là không được trồng mì, không bị trồng sắn.
Khuyến cáo là một là trồng các loại họ đậu, hai là cái ngô thì để hạn chế cái.

Thì trong thời gian là 2 đến 3 vụ rau đậu các loại.
Thì có thể chuyển đổi trong cái sáng trở lại.
Chính quyền huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum đã chỉ đạo ngành nông nghiệp và các địa phương.
Vận động các hộ dân có diện tích nhiễm bệnh dưới 70% thì nhổ bỏ tiêu hủy cây đấy.
Trên 70% thì nhổ bỏ tiêu hủy toàn bộ.
Nếu không ngăn chặn được triệt để, bệnh khảm lá sắn lây lan ra diện rộng.
Sẽ ảnh hưởng đến năng suất chất lượng trên 5.100 hectare sắn của huyện Đắc Tô.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.